Và ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Điều tra làm rõ cái chết của bà Thạch Thị Ngọc Sơn, chú khu phố Phước An, phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài.
Nạn nhân được xác định là bị chồng cũ đâm tử vong.
Theo điều tra, bà Sơn và chồng cũ là ông Thạch Lở tuy đã ly hôn nhưng vẫn ở chung nhà.
Tối ngày 25 tháng 9, do mâu thuẫn trong sinh hoạt, biết bà Sơn đang ăn uống cùng hàng xóm, cùng khu phố.
Thạch Lở đã mang theo hung khí đi tìm. Sau một hồi cãi vã, đối tượng đã dùng dao đâm nhiều nhát khiến nạn nhân gục ngã.
Thấy bà Sơn bị đâm, ông Thạch Lực là hàng xóm chạy tới can ngăn, liền bị ông Lở đâm một nhát vào ngực.
Dù được đưa đi cấp cứu nhưng bà Sơn đã tử vong, ông Lực vẫn đang được cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Ngay sau khi gây án, Thạch Lở đã đến công an phường Tân Xuân đầu thú.